Liên quan đến việc tẩy độc sau vụ cháy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Theo thông tin mới nhận từ binh chủng hóa học thì nguồn thủy ngân hiện đã bị cô lập.
Như vậy là sau 10 ngày thực hiện nhiệm vụ tiêu tẩy nhà kho công ty Rạng Đông.
Các lực lượng đã khống chế được nguồn thủy ngân độc hại này.
Trong những ngày qua, Urenco 10 đã tháo dỡ sắt thép, vật liệu xây dựng, gạch vỡ, bóng đèn, cho xỉ.
Bộ đội hóa học phun giải hóa chất, đảm bảo phế thải an toàn trước khi vận chuyển đến nơi xử lý.
Song song với đó, bộ đội hóa học tổ chức quan trắc môi trường để kịp thời phát hiện vật chất có nguy cơ gây ô nhiễm.
Nhanh chóng xử lý, không làm ảnh hưởng đến sức khỏe người lao động và môi trường.
Đến chiều hôm qua 21 tháng 9, đơn vị đã thu gom 200 tấn cho xỉ ở kho Rạng Đông.
Dự kiến Urenco 10 sẽ bàn giao 2.000 m hai trong tổng số 6.000 m hai mặt bằng nhà kho bị cháy.
Cho bộ đội hóa học để tiêu tẩy bằng hóa chất phản ứng với thủy ngân, tạo ra hợp chất không độc hại.
Những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục phối hợp duy trì quan trắc, tổ chức trinh sát môi trường các khu vực lân cận.
Và phun hóa chất chuyên dụng ở các vị trí cần tiêu tẩy.